Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống nhà nước Israel Reuven Ruvi Rivlin và phu nhân bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam ngày hôm nay.
Chuyến thăm đánh dấu một chặng đường hợp tác mới, đặc biệt về kinh tế, thương mại giữa Việt Nam và Israel.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt hoan nghênh Tổng thống Israel, phu nhân cùng các thành viên đoàn đại biểu nhà nước Israel thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Đánh giá chuyến thăm thể hiện sự coi trọng và mong muốn của các vị lãnh đạo Israel trong việc làm sâu sắc hơn mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Tổng thống Israel bày tỏ vui mừng lần đầu được đến thăm đất nước Việt Nam tươi đẹp.
Tổng thống Reuven Ruvi Rivlin cũng đánh giá cao những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong những năm qua.
Tin tưởng rằng hợp tác chặt chẽ giữa hai chính phủ, doanh nghiệp hai nước sẽ đưa quan hệ kinh tế thương mại song phương phát triển nhanh hơn nữa. Hai nhà.
đông nam hiện ngư dân bị nạn đã được đưa vào bờ và chăm sóc phục hồi sức khỏe
Hỗ trợ cho các hộ nuôi cá. Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Quảng Bình vừa cứu thành công ngư dân bị bệnh nặng trên tàu QB 93136 do bị hỏng máy cách cửa Gianh khoảng 40 hải lý về phía đông nam. Hiện ngư dân bị nạn đã được đưa vào bờ và chăm sóc phục hồi sức khỏe. Khoảng 20 giờ ngày 19 tháng 3, ông Phạm Ngọc Dung, chủ tàu cá QB 93136, thông tin cho Hải đội 2.
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình biết tàu cá của mình đang bị hỏng máy, cách cửa danh khoảng 40 hải lý.
Về phía đông nam. Trên tàu có một ngư dân bị bệnh nặng cần cứu chữa gấp. Ngay trong đêm.
Hải đội 2 điều động xuồng cao tốc gồm 5 cán bộ, chiến sĩ lên đường làm nhiệm vụ.
Đến 0 giờ ngày 20 tháng 3, xuồng của bộ đội biên phòng tiếp cận được tàu bị nạn và kịp thời chuyển.
Người bệnh là Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1987, quê ở xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch.
Qua xuồng sơ cứu ban đầu và chuyển gấp vào bờ. Rạng sáng ngày 20 tháng 3, nạn nhân đã được vào.
Bờ để cấp cứu. Ngoài ra, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Quảng Bình cũng đã kịp thời thông báo cho.
Các cơ quan chức năng và ngư dân đánh cá trên vùng biển có tàu gặp nạn để cứu hộ tàu QB chín.
136, tránh thiệt hại cho ngư dân.
Chuyển sang các thông tin thế giới, cuộc bầu cử tổng thống Pháp đang thu hút sự chú ý rất lớn.
Của dư luận quốc tế do liên tục có những diễn biến bất ngờ và khó đoán. Hôm nay.
Các ứng cử viên Tổng thống Pháp đã có cuộc tranh luận trên truyền hình lần đầu tiên.
Để thu hút sự ủng hộ của các cử tri. Cuộc tranh luận lần đầu tiên trên truyền hình.
Giữa các ứng cử viên tổng thống Pháp với năm ứng cử viên đang dẫn đầu tỷ lệ cử tri ủng hộ là.
Ứng cử viên trung dung, cựu Bộ trưởng Kinh tế Emmanuel Macron.
Đại diện Đảng Xã hội Pháp Benoit Hamon và ứng cử viên Đảng Cộng sản Pháp Jean-Luc Mélenchon.
Trong năm ứng cử viên, ông Emmanuel Macron đang dẫn đầu với thế mạnh là năng lực và kinh nghiệm.
Quản lý kinh tế, được kỳ vọng sẽ vực lại nền kinh tế Pháp đang gặp nhiều khó khăn.
Trong đó có tỷ lệ thất nghiệp cao. Trong khi đó, bà Marine Le Pen lại nổi bật với chính sách.
Phản đối nhập cư và chống lại EU trong bối cảnh nước Pháp đang đối mặt với các.
Đang vướng vào vụ bê bối tạo việc làm giả, lĩnh lương thật cho vợ và hai người con.
Hai ứng cử viên còn lại là đại diện của Đảng Xã hội Pháp Benoit Hamon và ứng cử viên Đảng.
Cộng sản Pháp Jean-Luc Mélenchon không thu hút được nhiều sự chú ý do tỷ lệ ủng hộ thấp hơn.
Hẳn so với các đối thủ còn lại. Người đứng đầu quân đội Nga vừa cho biết.
Nước này đã triển khai cuộc tập trận bắn đạn thật quy mô lớn ở bán đảo Crimea.
Tham gia cuộc tập trận có 2.500 lính dù của Nga và khoảng 600 thiết bị của hạm đội Biển Đen và.
Lực lượng hàng không vũ trụ cùng với vũ khí và trang thiết bị quân sự khác. Hồi tuần trước.
Bán đảo Crimea đã kỷ niệm 3 năm ngày tiến hành cuộc trưng cầu ý dân về việc sáp nhập trở.
Lại Nga, có tới 98% người dân Crimea đã bỏ phiếu ủng hộ về việc bán đảo này trở thành một.
Phần thực thể của nhà nước Liên bang Nga. Tuy nhiên, cả Ukraine và Mỹ cùng các đồng.
Minh phương Tây khác đều cho rằng Crimea vẫn là một phần của Ukraine, đồng thời cáo buộc việc.
Sáp nhập này là bất hợp pháp. Từ năm 2014 đến nay, các nước phương Tây đã áp đặt nhiều.
Biện pháp trừng phạt kinh tế nhằm vào Nga, nước này cũng nhiều lần bác bỏ mọi cáo buộc liên quan.
Đến cuộc xung đột tại miền đông Ukraine, đồng thời khẳng định sẽ không cân nhắc bất cứ thỏa.
Thuận nào về Crimea để đổi lấy việc nới lỏng các lệnh trừng phạt của phương Tây.
Na Uy đã thay thế Đan Mạch trở thành quốc gia hạnh phúc nhất trên thế giới. Đây là kết quả.
Của báo cáo hạnh phúc thế giới năm 2017 do mạng lưới các giải pháp phát triển bền vững vừa công bố.
Nhân ngày Quốc tế Hạnh phúc hàng năm ngày 20 tháng 3 nhằm kêu gọi các quốc gia trên thế giới nỗ lực.
Xây dựng niềm tin và sự công bằng xã hội để nâng cao sự hạnh phúc của người dân.
Danh sách xếp hạng chỉ số hạnh phúc của Liên Hợp Quốc dựa trên 6 tiêu chí, gồm mức thu nhập bình.
Quân đầu người, tuổi thọ người dân, quyền tự do, sự hào phóng, phúc lợi xã hội và không có tình trạng.
Tham nhũng trong chính phủ hoặc doanh nghiệp. Ngoài Na Uy nằm trong danh sách 10 nước hạnh phúc.
Nhất trên thế giới còn có Đan Mạch, Iceland, Thụy Điển, Phần Lan, Hà Lan, Canada, New Zealand.
Australia, Thụy Sĩ, các nước Nam Sudan, Liberia, Burundi, Cộng hòa Trung Phi và bốn quốc gia khác bị.
Xếp vào những nước kém hạnh phúc nhất trong danh sách 155 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong bảng xếp hạng về chỉ số hạnh phúc hành tinh năm nay, Việt Nam đứng thứ 94 trong tổng số
Quốc gia và vùng lãnh thổ. Đáng chú ý, Mỹ là quốc gia tụt xuống một bậc trên bảng xếp hạng.
Xuống vị trí thứ 14 do tình trạng bất bình đẳng, tham nhũng và thiếu niềm tin trong xã hội tăng cao. Những hình ảnh vừa rồi.